Kết quả cho thấy những người mắc COVID-19 có nguy cơ bị thuyên tắc phổi, tình trạng mà cục máu đông gây tắc nghẽn động mạch phổi cao gấp 33 lần bình thường.
Khoảng thời gian người bệnh đối diện nguy cơ cao này kéo dài đến 6 tháng sau khi khỏi bệnh.
Ngoài ra, người khỏi COVID-19 còn có nguy cơ cao bị huyết khối tĩnh mạch sâu, tắc cục máu đông xuất hiện ở chân cao gấp 5 lần.
Nguy cơ này kéo dài khoảng 3 tháng sau đó.
Các phân tích cũng cho thấy khả năng xuất hiện cục máu đông vào những tháng đầu tiên xảy ra đại dịch cao hơn những tháng sau đó.
Lý do nhóm nghiên cứu giải thích là càng về sau, lợi ích của việc bao phủ vaccine và hiệu quả của phương pháp điều trị được cải thiện được thể hiện rõ.
Những phát hiện mới này được đánh giá là có ý nghĩa với việc định hướng chính sách y tế của các quốc gia.
Các tác giả kêu gọi cần tập trung điều trị nhiều hơn cho bệnh nhân khỏi COVID-19 cũng như ngăn ngừa nguy cơ phát triển cục máu đông.
Đặc biệt là nhóm người có nguy cơ cao theo.
Bản tin nội bộ y tế về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 14 tháng 4 năm 2022.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 13 tháng 4 đến 16 h ngày 14 tháng
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 23.013 ca nhiễm mới.
Trong đó 0 ca nhập cảnh và 23.012 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.611 ca so với ngày trước đó.
Tại 62 tỉnh thành phố có 18.570 ca trong cộng.
Đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.677, Phú Thọ 1.279, Nghệ An 976, Yên Bái 945, Vĩnh Phúc 936, Quảng Ninh 897, Tp hcm 800.
Đắk Lắc 850, Lào Cai 748, Tuyên Quang 729, Bắc Cạn 715, Bắc Giang 682, Hải Dương 651, Bắc Ninh 629, Quảng Bình 600.
Thái Nguyên 587, Lạng Sơn 520, Thái Bình 516, Lâm Đồng 489, Cao Bằng 429, Hưng Yên 407, Quảng Trị 387, Ninh Bình 360, Sơn La 350, Nam Định 335, Gia Lai 323, Đà Nẵng 316, Điện Biên 300.
Hà Tĩnh 273, Tây Ninh 267, Hà Nam 254, Bình Định 252, Lai Châu 244, Bình Phước 244, Hòa Bình 234, Quảng Nam 232, Vĩnh Long 227, Bến Tre 216, Cà Mau 211, Đắk Nông 207, Bình Dương 194, Quảng Ngãi 152, Hải Phòng 151, Bà Rịa Vũng Tàu 143, Hà Giang 113, Thanh Hóa 112, Thừa Thiên Huế 94.
Khánh Hòa 92, Phú Yên 82, Long An 81, Đồng Tháp 79, Bình Thuận 67, Kiên Giang 50, An Giang 43, Bạc Liêu 32, Trà Vinh 28, Kon Tum 25, Ninh Thuận 22, Cần Thơ 18, Đồng Nai 16, Sóc Trăng 16, Hậu Giang 5.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ giảm 348, Hải Dương giảm 246.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng nhất
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh tăng 195, Quảng Bình tăng 154, Ninh Bình tăng 115. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 27.914 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.320.599 ca nhiễm, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 104.374 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.312.852 ca, trong đó có 8.853.810 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Thành phố Hồ Chí Minh 604.853, Nghệ An 419.652, Bình Dương 382.306, Bắc Giang 378.008. Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 85.633 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 8.856.627 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là một 165.
Ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 851 ca, thở oxy dòng cao HFNC 93 ca, thở máy không xâm lấn 30 ca, thở máy xâm lấn 184 ca, ECMO 3 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 13 tháng 4 đến 17 h 30 ngày 14 tháng 4, ghi nhận 23 ca tử vong tại Cao Bằng 3, Khánh Hòa 3, Bình Định 2, Đắk Lắk 2, Gia Lai 2 ca trong ngày.
Bến Tre 1, Cần Thơ 1, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Hà Giang 1.
Hải Dương 1, Hậu Giang 1, Kiên Giang 1, Nghệ An 1, Phú Thọ 1, Trà Vinh 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 24 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.901 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư ASEAN.